Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 40 tỷ đồng.
Vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang.
Tại 6 điểm trên địa bàn phường Khánh Xuân và xã Hòa Khánh.
Đang ghi số đề cho các con bạc.
Ngay sau đó, hơn 20 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài.
Cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt.
Hơn 20 điện thoại di động, một xe ô tô cùng nhiều tài liệu tăng vật.
Liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Là tụi em dùng bằng điện thoại. Điện thoại là gửi qua tin nhắn, nhận được tin đó là ok lại là đã nhận tin. Rồi sau khi thắng thua là qua ngày hôm sau đó, rồi thanh toán tiền.
Khi mà tụi em trao đổi nhau qua tin nhắn điện thoại.
Thì em nghĩ là cơ quan công an khó phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay là sự việc là đã bị công an thành phố bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng.
Có rất nhiều những kinh nghiệm.
Rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn.
Để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín.
Và rất là khó trong cái việc phát hiện các đối tượng liên quan.
Trong quá trình đấu tranh xử lý.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Thì chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc.
Quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở.
để xử lý các đối tượng có liên quan